An Trung ương về công tác kiểm tra giám sát nhiệm kỳ 2020-2025. Bên cạnh đó, tập trung xây dựng Đảng bộ, cơ quan ủy ban kiểm tra trong sạch vững mạnh, đồng thời có cơ chế khuyến khích, bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám đổi mới, sáng tạo trong tham mưu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát. Phát biểu kết luận phiên họp lần thứ 3 tổ biên tập xây dựng dự thảo đề án và quy chế phối hợp giữa Đảng ủy Công an Trung ương với các tỉnh ủy, thành ủy, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an trân trọng cảm ơn ý kiến xác đáng của các đại biểu trên cả phương diện lý luận, thực tiễn và khoa học.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao sự nỗ lực, tinh thần trách nhiệm của tổ biên tập, giao tổ biên tập giúp việc soạn thảo có trách nhiệm, tiếp thu, điều chỉnh và hoàn thiện văn bản kịp thời.
Thứ trưởng đề nghị các đồng chí trong tổ biên tập tiếp tục hoàn thiện hai dự thảo, báo cáo đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương cho ý kiến trước khi báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương vào phiên họp quý 3 năm 2000.
Ngày 6 tháng 9, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và thông tin thêm về công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Tại phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng để thẩm tra các báo cáo công tác năm 2021 của.
Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Trước ý kiến của các đại biểu về vấn đề thời gian qua đã phát sinh một số tội phạm tham nhũng liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với một số hành vi phổ biến như mua bán, đấu thầu trang thiết bị phòng bệnh, lợi dụng công tác phòng chống dịch bệnh để trục lợi.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo báo cáo của Chính phủ về công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2021.
Đồng chí Thứ trưởng cho biết sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Đồng thời sẽ giải trình đầy đủ, hoàn thiện báo cáo trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp sắp tới.
Chiều cùng ngày, Thường trực Ủy ban Pháp luật của Quốc hội tổ chức họp phiên mở rộng thẩm tra sơ bộ báo cáo của Chính phủ về công tác khiếu nại tố cáo năm 2021.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và đã thông tin về một số biện pháp trong quá trình tiếp nhận, xử lý khiếu nại tố cáo.
Trong đó, việc nghiên cứu cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để tích hợp các dữ liệu chuyên ngành sẽ giải quyết được sự trùng lặp.
Khi mỗi chủ thể gửi rất nhiều đơn cùng một nội dung, gửi nhiều nơi cùng lúc.
Việc tích hợp vào sẽ giúp xác thực, làm rõ hơn về việc có cần phải nhận hay trả lời đơn hay không, phân tích các nhóm nội dung đơn.
Thời gian tới, Bộ Công an sẽ có trách nhiệm phối hợp với Thanh tra Chính phủ thực hiện tốt hơn các phần việc được phân công.
Ngày 9 tháng 9, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương Bộ Công an.
Đã đi kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh ở cửa ngõ một số tỉnh thành, đồng thời trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một cá nhân.
Và bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành.
Tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng mong muốn trong thời gian tới, các tập thể cá nhân được khen thưởng.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được, tích cực tham mưu Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp.
Chung sức đồng lòng thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh, đưa cuộc sống của người dân trở lại trạng thái bình thường mới. Sau khi Công an thành phố Hồ Chí Minh.
trong thời gian tới các tập thể cá nhân được khen thưởng tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được tích cực tham mưu tỉnh
và từ nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư bộ công an đã xây dựng và đưa vào thực tế triển khai hiệu quả

Hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch là phân hệ thứ nhất được Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đưa vào khai thác.
Từ ngày 11 tháng 8, thông qua việc khai báo di chuyển nội địa đi qua các trạm chốt kiểm soát tại địa chỉ.
Sứckhoẻ dâncưquốcgia gov vn hoặc qua app VNeID.
Mã QR được cấp qua hệ thống này cho phép người dân được sử dụng kê khai trước khi lưu thông và có giá trị trong 72 tiếng.
Qua tất cả các trạm chốt trên toàn quốc với thời gian xác thực chưa đến một phút.
Hiện đây là ứng dụng duy nhất thông tin công dân khai báo được xác thực, đối sánh với dữ liệu lưu trữ trên hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mục tiêu đặt ra là chúng ta truy vết được đầy đủ đối với cả một con người nghi nhiễm Covid F0 F1 F2.
Còn trong nội đô, hiện Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư cũng đã đưa triển khai phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19 F0.
Và nguy cơ nhiễm covid mười chín f1 f2.
Đây là phần mềm dựa trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư mà không phát sinh chi phí đào tạo, chuyển giao, vận hành.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ việc cập nhật danh sách F0, F1, F2 vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Tại trạm chốt kiểm soát, khi tiến hành kiểm tra quét mã QR đã phát hiện trên 60 trường hợp F qua phần mềm này.
Cũng từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Công an tp Hcm đã đối chiếu dữ liệu trong việc cấp mã QR.
Giấy đi đường cho trên 38 trường hợp.
So với danh sách thành phố chuyển sang, số liệu này đã giảm tới 1 phần 3.
Điều này lý giải việc người dân ra đường tại thành phố Hồ Chí Minh giảm nhiều trong những ngày qua. Trong quá trình làm thì cũng có phát hiện một số cái trường hợp gì khai báo thiếu trung thực, ví dụ điểm đến, điểm đi. Bên cạnh đó thì cũng phát hiện ra được hai trường hợp có liên quan đến F0 và trên tinh thần đấy thì tổ công tác cũng có bàn giao lại cho cơ quan chức năng y tế.
Được thiết kế trên nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ COVID-19 hiện cũng đang được triển khai tại 63 trong tổng số 63 tỉnh, thành phố.
Trong đó toàn bộ dữ liệu thường trú, tạm trú và lưu trú của công dân được cập nhật.
Trao đổi xác minh hai chiều trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Từ nay, người lao động tạm trú không phải về nơi thường trú để xin xác nhận hỗ trợ.
Thông tin đối tượng cũng như số lần nhận hỗ trợ được đối sánh trên hệ thống.
Nên một công dân không thể nhận hai lần.
Thống kê từ hệ thống cho thấy đã có gần 500.000 trường hợp đã được nhận trợ cấp.
Theo nghị quyết 68 tại nơi cư trú. Trường hợp mà ở ngoài tỉnh thì và các trường hợp mà để trong cái đang thực hiện giãn cách không lấy được cái giấy xác nhận thì chúng tôi sẽ chuyển xuống tới các đồng chí công an phường, thì cảnh sát khu vực sẽ thực hiện trong cái công tác để hoàn tất các cái hồ sơ. Công an phường thực hiện yêu cầu tất cả lực lượng cảnh sát khu vực rà soát toàn bộ những người trong cái diện được hưởng theo cái nghị quyết 68 của chính phủ trên cái hệ thống phần mềm của dữ liệu dân cư. Sau đó thì chúng tôi có phối hợp với bên ủy ban để tiến hành rà soát thực tế ở trên.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được xác định là một trong sáu dữ liệu tài nguyên lớn của quốc gia.
Khai thác hiệu quả từ cơ sở dữ liệu lớn này sẽ giảm được chi phí đầu tư mới.
Không trùng lắp.
Và hiệu quả. Hiện các phương án triển khai kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ phòng chống dịch covid mười chín đang được các bộ ngành tính toán.
Trước mắt, thống nhất xây dựng một app ứng dụng duy nhất trong phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trên cơ sở kết nối.
Liên thông các cơ sở dữ liệu hiện có, đặc biệt là dữ liệu dân.